Sau khi kết thúc bài thi cuối cùng trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Chiều nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức họp báo để thông tin nhanh các đánh giá tổng quát về kỳ thi.
Mức độ phân loại của đề thi, có hay không khả năng lọt đề trước thời gian quy định.
Và cơ chế đặc cách dành cho học sinh vùng lũ là những vấn đề chính được báo giới quan tâm.
tại buổi họp báo kết thúc kỳ thi trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười tám
2018. An toàn, nghiêm túc, đúng quy chế, tạo điều kiện thuận lợi nhất để thí sinh yên tâm dự thi.
Đó là những đánh giá chung mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra trong buổi họp báo.
Đây cũng chính là các yếu tố làm nên sự thành công của kỳ thi được xã hội đánh giá cao.
Đồng thời các trường đại học, cao đẳng yên tâm sử dụng kết quả thi để làm căn cứ xét tuyển.
Để giải thích về độ khó của đề thi năm nay liệu có phù hợp với đa số thí sinh.
Và đáp ứng.
Mục tiêu vừa xét tốt nghiệp vừa xét tuyển vào đại học hay không.
Ông Sái Công Hồng, Phó Cục trưởng Cục Khảo thí và Kiểm định Chất lượng, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.

Riêng đối với các cái đề thi trắc nghiệm ấy thì vẫn như năm trước.
Nhóm các câu hỏi ở cấp độ thấp hay nói cách khác là câu hỏi dễ.
Thì được tạo thành từng nhóm một ở phía trên và cứ lần lượt cho đến phía dưới.
Thí sinh vi phạm quy chế.
Trong đó, 73 trường hợp bị đình chỉ do mang điện thoại và tài liệu vào phòng thi.
Ba trường hợp cảnh cáo và một khiển trách.
Không có trường hợp nào gian lận do sử dụng công nghệ cao.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng khẳng định.
Không có hiện tượng để lọt đề ra ngoài trước thời gian quy định.
Các đề thi này được xuất hiện ở trên mạng.
Sau khi đã kết thúc thời gian làm bài của môn thi thành phần đó.
Cụ thể là của môn vật lý, môn hóa học và môn lịch sử.
Còn như tôi đã giải thích ở trên.
Báo cáo đồng chí là ngay sau khi thông tin như vậy.
Thì chúng tôi đã phối hợp rất chặt chẽ với bên công an.
Cho đến giờ phút này.
Các đồng chí bên công an và các bộ phận chức năng chưa phát hiện được.
Cái việc là.
Như các đồng chí đang đặt vấn đề nghi vấn.
Còn nguyên nhân tại sao có cái đề đó?
Như tôi nói các đồng chí ở trên.
Trong quy chế cho phép các em được mang thiết bị.
Ghi hình, ghi tiếng nhưng không phát.
Và các thí sinh này.
Các đồng chí thấy là các em thí sinh tự do.
Thi hết cái môn đấy các em ra.
Thi hết các môn đấy các em ra.
Chứ các em không thi hết toàn bộ bài.
Đối với những thí sinh tại một số địa.
Phương chịu tác động nặng nề của mưa lũ.
Không thể tham gia thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã kịp thời.
Lên phương án xử lý phù hợp, đúng quy chế.
Vừa đảm bảo quyền lợi cho thí sinh.
Xét đặc cách cho các em.
Và công việc này thuộc chức năng.
Của các sở giáo dục và đào tạo.
Và các sở giáo dục đào tạo sẽ thành lập hội đồng.
Để xét và sẽ báo cáo kết quả.
Cũng như báo cáo quy trình cho bộ.
Nhìn chung, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2018 được đánh giá là thành công.
Với những đổi mới, giảm tải.
Giảm áp lực cho thí sinh và xã hội.
Tuy nhiên, kỳ thi mới chỉ hoàn tất được.
Một nửa chặng đường.
Còn rất nhiều việc đang ở phía trước.
Và thí sinh, phụ huynh, xã hội.
Vẫn đang rất cần một sự làm việc khách quan.
Trung thực và giảm áp lực nhất.
Đặc biệt cho thí sinh.
Và người nhà của thí sinh.